Sáng nay ngày 16 tháng 11, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức hội nghị triển khai các giải pháp khởi kiện, thanh tra, thu nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Tính đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2016, tổng số tiền nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện của Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố là 14.237 tỷ đồng, tăng 0,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó đơn vị sử dụng lao động nợ 1.527 tỷ đồng, ngân sách nhà nước đóng và hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế chưa chuyển trả 2.643 tỷ đồng, chiếm 63,4% tổng nợ bảo hiểm y tế.
Để có biện pháp tích cực trong việc thu nợ bảo hiểm, thanh tra các đơn vị nợ đọng, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ký quy chế phối hợp số 3601 về trao đổi cung cấp thông tin tài liệu trong việc khởi kiện ra tòa án đối với các hành vi vi phạm pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm.
Đến nay đã có 47 trên 63 cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố báo cáo đã ký quy chế phối hợp.
Tính đến hết ngày 13 tháng 11 năm 2016, cơ quan bảo hiểm xã hội các cấp đã cung cấp danh sách, hồ sơ 91 đơn vị sử dụng lao động nợ tiền bảo hiểm xã hội cho công đoàn cung cấp để thực hiện việc khởi kiện.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ chỉ đạo phòng khai thác và thu nợ bảo hiểm xã hội các địa phương trực tiếp đến các đơn vị đôn đốc thu kịp thời, chủ động thành lập các đoàn thanh tra liên ngành.
Thanh tra đột xuất các đơn vị nợ đọng từ 3 tháng trở lên, công khai danh tính các đơn vị nợ tiền đóng bảo hiểm, phối hợp với các ngân hàng đã ký thỏa thuận với Bảo hiểm xã hội Việt Nam về việc thu bảo hiểm khi cho đơn vị vay để trả lương cho người lao động.
Hoặc cho vay theo gói thầu mà có trả lương cho người lao động thì phải bắt buộc kèm theo tiền đóng bảo hiểm phần trách nhiệm phải đóng của đơn vị, đồng thời trích tiền đóng bảo hiểm của người lao động vào quỹ bảo hiểm.